Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023, chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đã đến thăm và kiểm tra công tác ứng trực sẵn sàng chiến đấu và chúc Tết cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Được thành lập vào ngày 16 tháng 2 năm 1953, trong suốt 70 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, lực lượng cảnh vệ công an nhân dân luôn khẳng định lòng trung thành tuyệt đối, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Trong năm 2022, Đảng ủy Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ động triển khai đồng bộ các mặt công tác nghiệp vụ, kịp thời tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an ban hành kế hoạch, phương án triển khai các biện pháp công tác.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối trên 2.200 cuộc lượt hoạt động.
Của các đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, các đoàn khách cấp cao quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam, các sự kiện đặc biệt quan trọng, tổ chức tập luyện các phương án xử lý tình huống phức tạp về an ninh an toàn, đối tượng mục tiêu cảnh vệ trên ba không gian, mặt đất, dưới lòng đất và trên không.

các đồng chí lãnh đạo cấp cao của đảng nhà nước bàn hành kế hoạch phương án triển khai các biện pháp công tác phương án triển khai các biện pháp công tác phương án triển khai các biện pháp công tác